Sáng nay tại Công an tỉnh Hải Dương, Bộ Công an tổ chức lễ công bố quyết định của Bộ trưởng Bộ Công an về công tác cán bộ.
Thiếu tướng Lê Văn Tuyến, Thứ trưởng Bộ Công an, dự và chủ trì lễ công bố.
Ngày 21 tháng 2 năm 2022, Bộ trưởng Bộ Công an đã ký quyết định về việc điều động Đại tá Lê Ngọc Châu.
Giám đốc Công an tỉnh Hải Dương đến nhận công tác và giữ chức vụ Tư lệnh Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động.
Quyết định về việc điều động và bổ nhiệm Thượng tá Bùi Quang Bình, Phó Giám đốc Công an tỉnh Quảng Ninh.
Đến nhận và công tác giữ chức vụ Giám đốc Công an tỉnh Hải Dương.
Tại lễ công bố, Thiếu tướng Lê Văn Tuyến, Thứ trưởng Bộ Công an đã trao quyết định của Bộ trưởng Bộ Công an.
Về việc điều động và bổ nhiệm đồng chí Thượng tá Bùi Quang Bình, Phó Giám đốc Công an tỉnh Quảng Ninh.
Đến nhận công tác và giữ chức vụ Giám đốc Công an tỉnh Hải Dương.
Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, Thứ trưởng Lê Văn Tuyến.
Chúc mừng, ghi nhận và đánh giá cao những thành tích đạt được của hai đồng chí trong thời gian qua.
Đồng thời, đề nghị hai đồng chí tiếp tục phát huy năng lực, kinh nghiệm công tác, khẩn trương tiếp nhận công việc.
Và thực hiện đúng chức trách, nhiệm vụ được giao theo quy định của Đảng, Nhà nước và của ngành.
Phát biểu tại buổi lễ, Thượng tá Bùi Quang Bình cảm ơn sự tin tưởng của Đảng ủy Công an Trung ương.
Lãnh đạo Bộ Công an và Tỉnh ủy, Ủy ban Nhân dân tỉnh Hải Dương.
Tân giám đốc Công an tỉnh Hải Dương hứa sẽ luôn nêu cao tinh thần trách nhiệm, gương mẫu.
Đi đầu trong công tác lãnh đạo, chỉ đạo, đoàn kết cùng Đảng ủy, Ban giám đốc Công an tỉnh.
Phấn đấu hoàn thành xuất sắc mọi nhiệm vụ mà Đảng, Nhà nước và Bộ Công an giao.
Góp phần giữ vững an ninh trật tự.